Kết thúc nhóm nội dung chất vấn thứ nhất, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã đưa ra lời khẳng định liên quan đến vấn đề vi phạm tại các BOT.
Theo đó, trong thời gian tới, Chính phủ, Bộ Giao thông Vận tải và các địa phương sẽ rà soát lại các dự án BOT để có giải pháp hợp lý.
Phó Thủ tướng Chính phủ nhận định, việc thu hút vốn đầu tư xã hội vào phát triển kết cấu hạ tầng giao thông trong thời gian qua đã có những đóng góp rất quan trọng.
Tuy nhiên, như phản ánh của các đại biểu, không ít dự án BOT bộc lộ hạn chế như các đại biểu nêu, mức phí cao, thời gian thu phí dài và đặc biệt việc đặt trạm tại một số địa phương chưa thật sự hợp lý.
phó thủ tướng chính phủ nhận định việc thu hút vốn đầu tư xã hội vào phát triển kết cấu hạ tầng giao thông trong thời gian qua đã có những đóng góp rất quan trọng